Lần đầu tiên tại Việt Nam, một cuộc triển lãm hàng không quốc tế sẽ được tổ chức.
Với tên gọi Triển lãm quốc tế trang thiết bị và công nghệ hàng không năm hai nghìn.
Triển lãm được tổ chức vào tháng 11 tới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có sự góp mặt của nhiều hãng hàng không lớn trên thế giới.
Triển lãm quốc tế về trang thiết bị và công nghệ hàng không hai nghìn.
Quy tụ nhiều tổ chức hàng không hàng đầu, nhà sản xuất, khai thác.
Cùng các doanh nghiệp hàng không trong nước và quốc tế.
Sự kiện là dịp gặp gỡ trao đổi về xu hướng công nghệ sản phẩm.
Xúc tiến thương mại, góp phần phát triển bền vững ngành hàng không Việt Nam.
Trong xu hướng hội nhập với ngành hàng không thế giới.
Đây cũng là nơi sẽ giới thiệu những công nghệ, hệ thống trang thiết bị mới nhất.
Trong lĩnh vực hàng không thế giới, giúp ngành hàng không Việt Nam tiếp cận.
Để đầu tư hiện đại hóa ngành.
Trong khuôn khổ triển lãm cũng diễn ra hội thảo kỹ thuật quốc tế hàng không.
Với sự góp mặt của các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực hàng không thế giới.